Đoàn công tác của Trung ương do đồng chí Lê Vĩnh Tân, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk về kiểm tra kết quả thực hiện chỉ thị 26 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường kỷ luật kỷ cương trong các cơ quan hành chính nhà nước.
Từ năm 2015 đến nay, tỉnh Đắk Lắk đã tinh giản được 440 biên chế trong các cơ quan hành chính nhà nước và đơn vị sự nghiệp công lập.
Đi đôi với việc tinh giản biên chế, tỉnh Đắk Lắk cũng đã rà soát sắp xếp, kiện toàn cơ cấu tổ chức của các cơ quan hành chính nhà nước.
Từ tỉnh đến huyện, đơn vị sự nghiệp công lập phù hợp với chức năng nhiệm vụ.
Đến nay, các cơ quan chuyên môn trực thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh và các phòng ban thuộc Ủy ban nhân dân huyện được sắp xếp tinh gọn.
Bảo đảm đúng theo quy định, tuy nhiên vẫn còn tồn tại một số hạn chế.
Kết luận buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân ghi nhận những nỗ lực của tỉnh Đắk Lắk.
Tuy nhiên, Bộ trưởng đề nghị tỉnh Đắk Lắk phải sớm sắp xếp, cắt giảm 5 cấp phó vượt so với quy định tại các cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Tỉnh cần đẩy nhanh tiến độ tinh giản biên chế theo quy định để bảo đảm đến năm 2021 phải tinh giản được ít nhất 10% trong tổng số biên chế của tỉnh theo quy định.